Chiều 24 tháng 10, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Ba Đình, Hà Nội đã tống đạt bản cáo trạng số 197.
Truy tố bị can Nguyễn Thế Hiệp trong vụ cháy nhà trọ gần Bệnh viện Nhi Hà Nội xảy ra cách đây hơn một năm.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Ba Đình đã quyết định truy tố bị can Nguyễn Thế Hiệp.
Ở tại tổ 15, cụm 5, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy, bị can bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo cáo trạng, ông Hiệp kinh doanh 5 nhà trọ tại ngách tập thể cơ khí C70, ngõ 879 Đê La Thành.
Ông đã tự ý cơi nới nhà, lắp đặt hệ thống điện không đồng bộ và không có phương án phòng cháy.
Trước khi xảy ra cháy, ngày 3 tháng 4 năm 2018, đoàn kiểm tra liên ngành phường Ngọc Khánh.
Đã yêu cầu ông Nguyễn Thế Hiệp dừng ngay hoạt động kinh doanh và lên phương án phòng cháy.
Ông Hiệp đã cam kết nhưng lại không thực hiện.
Điều này đã dẫn đến hậu quả nghiêm trọng là vụ cháy vào lúc 17 h ngày 17 tháng 9 năm 2000.
Làm thiệt mạng hai người là một cặp vợ chồng cùng gần 1 tỷ 900 triệu đồng.
Nguyên nhân cháy là do chập mạch điện.